Tại tỉnh Lai Châu, Ban Dân vận Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban công tác dân vận.
Sáu tháng đầu năm 2020 cùng các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc.
Thực hiện kế hoạch của Ban Dân vận Trung ương về chủ đề Năm dân vận khéo 2000.
Các cấp chính quyền đã tích cực quán triệt, triển khai thành lập ban chỉ đạo.
Thực hiện phong trào thi đua dân vận khéo gắn với chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Xây dựng kế hoạch các hoạt động hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng.